Tỉnh đoàn hai tỉnh là Yên Bái và Hải Dương cùng với báo Tuổi Trẻ Thành phố Hồ Chí Minh mới đây đã tiến hành bàn giao cây cầu giao thông nông thôn tại xã Nậm Có và khánh thành điểm trường mầm non Xéo Mả Pán, xã Khao Mang, huyện vùng cao Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Công trình cầu nông thôn có tổng giá trị trên 200 triệu đồng. Công trình hoàn thành và đưa vào sử dụng sẽ tạo điều kiện cho nhân dân đi lại được thuận tiện hơn, cũng như giúp các em học sinh an tâm đến trường, nhất là trong mùa mưa bão với nhiều mối hiểm nguy.
Cây cầu đã được khánh thành trong niềm hân hoan, phấn khởi của nhiều người dân, sẽ không còn nữa nỗi lo sợ khi mỗi ngày phải đi qua đoạn đường trơn trượt.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực của tuổi trẻ hai tỉnh Yên Bái và Hải Dương hướng tới kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên.
công trình cầu nông thôn có tổng giá trị trên hai trăm linh triệu đồng cây cầu đã được khánh thành trong niềm hoan phấn khởi của nhiều người dân sẽ không còn nữa nỗi lo sợ khi mỗi ngày phải đi qua đoàn thanh niên